Bởi vì cái câu chuyện ở đây xảy ra là nó không bình thường và thường là những cái gì gọi là phi lý, bất hợp lý thì nó thường là gây lên tiếng cười.
Bản thân các nhân vật họ tồn tại một cách phi lý, từ cái sự phi lý ấy bỗng nó bật lên tiếng cười.
Gọi là cái dòng đấy là hài dị kịch. Dị kịch tức là nó không bình thường.
Bởi vì những cái sự đặc biệt không bình thường ấy mà chúng tôi tạo lên ở trên sân khấu là một cái thế giới riêng của chúng tôi.
Cái thế giới này nó khác hẳn với cái thế giới mà chúng ta đang sống.
Và mọi người sẽ nhìn thấy ở trên đấy là gì?
Những cái thứ mà ở cuộc sống ấy, mà chúng ta tưởng rằng nó là có lý lên trên này và thế giới của chúng tôi nó là phi lý.
Vậy thì khán giả mà ông hướng đến chắc là toàn bạn trẻ đúng không?
Đúng là tôi luôn luôn tôi nghĩ tới đối tượng là khán giả trẻ.
Thế nhưng mà với sân khấu nó khác với điện ảnh.
Cái ngôn ngữ của sân khấu và cái hình thức của sân khấu nó hàn lâm hơn điện ảnh rất nhiều.
Cho nên cái đối tượng khán giả nó rộng hơn.
Tôi nói ví dụ như vở Quẫn hoặc vở Cơn ghen của Lọ Lem.
Cái buổi đầu tiên.
Khi mà ra mắt là để cuốn hút khán giả trẻ.
Đúng thật, nhưng khi thực tế vào thì không phải như vậy.
Khán giả của sân khấu nó khác.
Những người có tuổi, trung tuổi, thậm chí những người có tuổi, lớn tuổi đấy nhé.
Bảy mấy 80 tuổi khi đến đây xem với sân khấu ước lệ biểu hiện và một cái ngôn ngữ hình thể.
Họ đến đây và họ có cái cảm xúc và họ được thỏa chí, họ tưởng tượng.
Eugene Ionesco là nhà văn, nhà viết kịch nổi tiếng người Pháp gốc.
Những vở kịch của ông như Nữ ca sĩ hói đầu, Bài học, Những chiếc ghế, Những nạn nhân của bổn phận hiện vẫn được xem là những vở kịch kinh điển.
Với 61 năm công diễn liên tục tại nhà hát ở thủ đô Paris, Nữ ca sĩ hói đầu đang giữ kỷ lục là tác phẩm kịch được công diễn với mật độ dày nhất từ trước tới nay.
Nội dung của vở kịch có thể kể ngắn gọn là không có chuyện gì.
Nó chỉ là những sự kiện rời rạc diễn ra trong một gia đình trưởng giả nước Anh.
Thông qua những đoạn đối thoại nhạt nhẽo.
Lúc mâu thuẫn, lúc vô nghĩa của các nhân vật. Ionesco đã giễu cợt khả năng sử dụng ngôn ngữ trong việc thể hiện tư duy.
Đồng thời thông qua các tình tiết phi lý, kỳ dị, nửa thực nửa hư.
Tác giả muốn phản ánh cái nhỏ bé vô nghĩa lý đến thảm hại của thân phận con người.
Một người. Bố quả là nuôi dạy ở Canada của một bà già. Bà già này là cháu của vị giám mục. Vị giám mục này có một người bà ngoại trong mùa đông giống như bao người khác thường mắc chứng cảm lạnh. Một trong những người cháu của một vị kỹ sư chết trẻ. Ôi. Nói này, chết trẻ à? Biết đâu. Chính ông ta. Với cái sự phi lý đấy, với.
Những người làm sân khấu đều nói rằng hiện nay khán giả quay lưng với sân khấu.
Vậy chúng ta phải tự hỏi với nhau là tại sao họ lại quay lưng?
Tại sao họ lại đi xem phim?
Bởi vì phim hay hơn sân khấu, hấp dẫn hơn sân khấu ở trong cái thời điểm này.
Vậy thì với sân khấu, chúng ta cũng phải cạnh tranh một cách sòng phẳng với những cái loại hình nghệ thuật khác.
Và những cái phương tiện giải trí khác.
Và cạnh tranh bằng cái cách gì?
Tôi nghĩ thế này thôi.
Trong mọi lĩnh vực chúng ta phải có sự khác biệt.
Chúng ta vừa xem diễn viên diễn, họ diễn trực tiếp ở trên đấy.
Mỗi một đêm diễn là một cái tâm trạng khác, một cái cảm xúc khác.
Xem trực tiếp nó được một cái rất là hay là gì? Nó đánh thẳng vào cái cảm xúc của khán giả.
Cái thứ hai nữa, với loại hình sân khấu.
Thì cái tính ước lệ của nó mạnh hơn điện ảnh và những cái loại hình nghệ thuật biểu diễn khác.
Và khi đã đẩy tính ước lệ tới cái đỉnh điểm của nó rồi.
Thì khán giả thỏa được cái trí tưởng tượng của họ.
Có nhiều ý kiến cho rằng là.
Chính những đạo diễn bây giờ họ không nghĩ được ra cái mới.
Họ mới sử dụng những cái tác phẩm của nhân loại thành tác phẩm của mình.
Mang hơi hướng thời đại của mình.
Với Trần Lực thì sao ạ?
Tôi cũng rất là mong muốn có những cái vở diễn của mình do những tác giả Việt Nam viết.
Và hiện nay thì thực sự là chúng tôi cũng đang đặt viết những cái kịch bản.
Theo phương pháp sân khấu ước lệ biểu hiện của mình.
Hoặc là tìm những cái kịch bản nó thích hợp.
Hiện nay thì chúng tôi đang làm việc với anh Lê Hoàng.
Để mà sắp tới chúng tôi có thể dựng cái vở của anh.
Vở Cô gái Hà Nội hoặc là vở Ngụ ngôn năm 2000.
Trong đấy nó có cái vở mới và một vở đã dựng rồi.
Với sân khấu hoặc là trong nghệ thuật thì nó như thế này.
Cái vấn đề cũ hay mới không quan trọng.
Quan trọng là cái tác phẩm ấy khi mà dựng lên sân khấu.
Nó có sống động hay không?
Nó có cuốn hút người xem hay không?
Nó có tải được cái vấn đề của cuộc sống ngày hôm nay hay không?
Tại sao các nghệ sĩ họ vẫn cứ dựng lại những vở hài kịch của Molière?
Những vở của Shakespeare hay là cái kịch phi lý của UNESCO.
Ví dụ như là nữ ca sĩ Hỏi Đậu chẳng hạn.
Khắp nơi họ dựng.
Bởi vì bản thân cái vở kịch ấy.
Nó đã mang cái vấn đề của nhân loại rồi.
Nó mang đầy tính nhân văn.
Những cái vấn đề ấy thì ở đâu cũng vậy.
Cứ là con người là chúng ta gặp những cái vấn đề ấy.
Là những cái trăn trở của mình.
Trăn trở trong cuộc sống, trăn trở trong sự nghiệp.
Những nhà viết kịch như thế.
Thì người ta gọi là những nhà viết kịch vĩ đại.
Và tôi nghĩ cũng hết sức là bình thường.
Khi mà chúng ta dựng lại những cái vở kịch cách đây hàng trăm năm.
Bởi vì sao?
Nó là tác phẩm của nhân loại.
Nó quá hay rồi.
Trong khi mà chúng ta chưa có những cái kịch bản hay.
Vâng, xin cảm ơn đạo diễn Trần Lực.
Và chúc cho vở diễn sắp tới của ông thành công.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã.
Kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
hoặc có số điện thoại hai nghìn bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
Còn bây giờ, xin kính chào.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.